Nhưng mà từ góc nhìn của một chuyên gia dinh dưỡng thì sao thưa tiến sĩ Bạch Mai?
Ví dụ như chị em cứ nghe là cái sản phẩm này, ví dụ như ăn nhiều đậu nành.
Thế là cứ ăn triền miên ngày đêm.
Thì chúng ta cần phải có một cái sự phân định rằng như thế nào là đủ và phù hợp với cơ thể mình chứ.
Vâng ạ. Thì ở đây tôi rất là nhất trí với hai ý kiến chia sẻ của.
Thạc sĩ Dương Thị Thanh Thủy cũng như là ý kiến của Phó Giáo sư Thanh Huyền.
Thì chúng tôi về mặt dinh dưỡng thì tôi thấy rằng là trước hết thì.
Ngay cả chúng ta chưa cần đến đợi đến giai đoạn tiền mãn kinh đâu.
Mà mỗi người vẫn còn đang rất là khỏe mạnh, vẫn là rất là sung sức.
Thì cũng nên chú ý đến một cái chế độ dinh dưỡng và tập luyện.
Bởi vì đây là hai mặt mà rất là quan trọng của sức khỏe.
Và bản thân mỗi cơ thể chúng ta, mỗi con người chúng ta là sản phẩm của cái chế độ ăn của mình.
Sản phẩm của chế độ tập luyện của mình.
Cho nên nếu như chúng ta ăn uống hợp lý, tập luyện một cách là hợp lý nhất.
Thì chúng ta sẽ để cho tất cả mọi phản ứng trong cơ thể chúng ta xảy ra một cách bình thường nhất.
Các tế bào chúng ta được nuôi dưỡng một cách trong điều kiện tốt nhất.
Mọi chuyển hóa nó xảy ra trong một môi trường tuyệt vời nhất.
Và chắc chắn rằng tất cả những sự bình thường trong cơ thể chúng ta.
Thì không thể nào mà phải lo lắng gì về cái lượng estrogen tiết ra không bình thường cả.
Cho nên là ăn ăn tốt, tập tốt, tức là cân đối hợp lý.
Thì nó sẽ không những là cho chúng ta sức khỏe.
Mà còn cho chúng ta sức khỏe của hệ thống nội tiết, trong đó có estrogen.
Thế và đứng về cái khía cạnh mà hai chuyên gia.
Lão khoa và sản khoa đã bàn.
Kỹ thì chúng tôi thực sự là rất là.
Nếu như chúng ta trong chế độ ăn thì chúng ta có những cái sản phẩm.
Có những thực phẩm mà trong đó có chứa những cái lượng isoflavone.
Mà muốn nói isoflavone thì nó tác dụng tương tự như estrogen.
Chứ không phải là nó là estrogen.
Ví dụ như là bác sĩ Thủy đã chia sẻ rồi.
Tức là nó chỉ có những cái thụ thể nó ở trên da, tóc, móng.
Thế thì nó tiếp nhận những cái estrogen thực vật.
Tức là tạm gọi là như thế, nó là từ isoflavone.
Nhưng mà rất ít từ các cơ quan sinh dục.
Những cái receptor ở cơ quan sinh dục.
Thì rất ít tiếp nhận những cái loại isoflavone này.
Cho nên là chúng ta thấy rằng là khi chúng ta sử dụng.
Thì chúng ta cũng biết lựa chọn.
Và tôi rất nhất trí với ý kiến của bác sĩ Vũ Thị Thanh Nguyệt.
Tức là chúng ta phải lựa chọn sản phẩm có nguồn gốc.
Sản phẩm ấy thật sự nó phải là isoflavone từ tự nhiên.
Chứ đôi khi chúng ta cứ thấy thế mà chị em thì bao giờ cũng nôn nóng.
Muốn uống một tí thì ngày mai tóc mượt ngay, da căng ngay.
Rồi thậm chí còn muốn vòng một của mình nó đầy lên nữa. Thế.
Thế thì mình dùng những cái sản phẩm thì rất là dễ tạo cho nhà sản xuất.
Có thể cho thêm vào những cái tây dược như.
Như là bác sĩ Huyền cũng đã chia sẻ.
Thì chúng ta tức là nó là dùng hormone liệu pháp mất rồi.
Thế như vậy nó không đúng như cái mà sản phẩm chúng ta chọn.
Là chúng ta chọn từ thực phẩm giàu isoflavone tự nhiên.
Cái thứ hai nữa thì tôi rất là ủng hộ cái câu hỏi của anh Thư.
Các anh Thư có hỏi rằng là vậy thì phải liều nó là bao nhiêu?
Thế hiện nay thì theo cái nghiên cứu.

mà từ cái nghiên cứu của anh thư
Ra từ hàng chục nghìn người làm ở Trung Quốc.
Rồi được FDA khuyến cáo.
Tức là mỗi một ngày chúng ta chỉ dùng một cái lượng isoflavone.
Nó vào khoảng từ 50 đến 70 mg thôi.
Chứ chúng ta không phải là dùng.
Có thậm chí là có những sản phẩm khuyến cáo đến hàng nghìn miligam isoflavone.
Thì thực sự là quá nhiều.
Mà đôi khi điều ấy nó lại gây nên một cái bất lợi.
Những cái tác dụng phụ.
Nó làm cho cơ thể chúng ta nó sẽ không diễn ra không bình thường.
Cho nên là dù có tốt đi chăng nữa.
Thì không có cái gì là tốt nhất.
Và cái gì có tốt mấy đi chăng nữa.
Cũng là phải có liều lượng.
Cho nên là cái ngay cả dùng sử dụng hàm lượng isoflavone.
Thì cũng chỉ nên từ 50 đến 70 mg trong một ngày thôi. Vâng, không.
Triền miên đúng không ạ?
Isoflavone mà có nguồn gốc tự nhiên ý.
Thường nó phải 2 tuần đến 3 tuần.
Bắt đầu nó mới có hiệu quả trên cơ thể.
Chứ không phải là ngay ngày hôm sau.
Hoặc ngay trong tuần đầu ngay và luôn. Như.
Như thế được.
Thế nên là chúng ta hãy nên cảnh giác.
Những cái gì mà lại bảo là có nguồn gốc tự nhiên.
Mà lại thấy có tác dụng sớm.
Thì chúng ta hãy cảnh giác.
Thường thì phải sau vòng 2 đến 3 tuần.
Thì các cái có sản phẩm nguồn gốc tự nhiên.
Nó mới có hiệu quả.
Và chúng ta cũng phải duy trì một cái thời gian đủ.
Để chúng ta đạt được cái hiệu quả mong muốn.
Thời gian đủ dài.
Phải một cái liều nó chỉ là phù hợp.
Nó phù hợp với lại cơ thể mình thôi.
Nó phù hợp với nhu cầu khuyến cáo về dinh dưỡng thôi.
chứ không phải chúng ta làm một cái

Ấy nó.
các bác sĩ nhiều
tôi cũng luôn tự nhắc bản thân mình

Các bác sĩ nhiều, thế thành thử là tôi cũng luôn luôn tự nhắc bản thân mình là cái gì quá thì cũng không tốt, mà cố quá thì thành quá cố.